Triển lãm quốc tế về thiết bị công nghệ và dịch vụ môi trường lần thứ 27, viết tắt là Polutech.
Được khai mạc tại thành phố Lyon ở miền trung nước Pháp.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tham dự một sự kiện có quy mô lớn về môi trường.
Sau những hoạt động đóng góp tích cực tại COP 21.
Pollutec là triển lãm quốc tế hàng đầu thế giới về công nghệ môi trường và năng lượng.
Quy tụ khoảng 2.500 nhà trưng bày đến từ 120 quốc gia trên thế giới.
Giới thiệu các giải pháp công nghệ và dịch vụ tiên tiến nhất trong phòng chống.
Và xử lý các loại ô nhiễm, bảo vệ môi trường.
Dự kiến sẽ có hơn 65 lượt khách tham quan triển lãm.
Khoảng 400 hội thảo sẽ được tổ chức và 200 sáng chế mới nhất sẽ được giới thiệu trong khuôn khổ triển lãm.
Việt Nam tham gia triển lãm Protech 2016 với tư cách quốc gia khách mời danh dự.
Với khẩu hiệu phát triển bền vững nền tảng để Việt Nam thịnh vượng.
Và chủ đề phát triển đô thị, công nghiệp, nông nghiệp và vùng duyên hải ven biển bền vững.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Chúng tôi đã làm việc với Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Xây dựng và lãnh đạo các thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh để tìm hiểu về nhu cầu của Việt Nam trong lĩnh vực môi trường và khí hậu.
Hôm nay, Việt Nam là trung tâm chú ý của một triển lãm quốc tế quy mô lớn về môi trường và khí hậu.
Để giới thiệu các dự án và nhu cầu của quốc gia, gặp gỡ các doanh nghiệp Pháp và quốc tế hoạt động trong lĩnh vực này.
Chúng tôi hy vọng điều này sẽ mở ra nhiều cơ hội cho các bạn trong 4 ngày triển lãm.
Sự hiện diện của Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường và đoàn Việt Nam cùng nhiều sự kiện diễn ra tại khu Việt Nam cho thấy.
Việt Nam đang thể hiện sự quan tâm lớn với vấn đề môi trường để vừa phát triển nhanh vẫn có thể đạt mục tiêu tăng trưởng xanh, bền vững.
Tham gia Protech 2016 cũng là cơ hội để các nhà hoạch định chính sách, các doanh nghiệp của Việt Nam tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm về quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Còn các doanh nghiệp nước ngoài có cơ hội giới thiệu thiết bị, giải pháp công nghệ và xúc tiến hợp tác trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, phát triển xanh với Việt Nam.
Chúng tôi có nhiều kinh nghiệm và rất quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá cao quy mô nền kinh tế, tốc độ tăng trưởng, quy mô dân số cũng như chính sách mở cửa của Việt Nam.
Vì thế Saint Gobain coi Việt Nam là thị trường tiềm năng.
Bên cạnh đó, do tầm ảnh hưởng về kinh tế cũng như vị trí của Việt Nam ở Đông Nam Á, chúng tôi hy vọng sẽ đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam thông qua liên doanh hay các hình thức khác.
Ngay trong ngày khai mạc của triển lãm, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Việt Nam Trần Hồng Hà đã có các cuộc gặp với Bộ Kinh tế và Tài chính Pháp và Chủ tịch Cơ quan Quốc gia về Môi trường và Năng lượng của Pháp.
Hai bên đều cho rằng có tiềm năng để tăng cường hợp tác vì có chung mục tiêu bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu và ô nhiễm.
Trong thời gian diễn ra triển lãm, Việt Nam tổ chức các hội thảo về chính sách môi trường của Việt Nam, tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực môi trường và xúc tiến đầu tư, giới thiệu các giải pháp về đô thị và công nghiệp bền vững, cũng như các thành tựu về bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Việt Nam muốn chuyển tới thông điệp là luôn coi trọng yếu tố môi trường và xây dựng đất nước theo hướng vững mạnh về kinh tế và bền vững về môi trường.